Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai cần rút kinh nghiệm sâu sắc và ra soát đội ngũ cán bộ lãnh đạo quản lý.
Kiên quyết thay thế những trường hợp thiếu gương mẫu, yếu kém, tín nhiệm thấp.
Đây là yêu cầu của đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Trưởng đoàn kiểm tra của Ban Bí thư đối với tỉnh ủy Đồng Nai trong chuyến công tác ngày hôm nay.
Phát biểu ý kiến kết luận tại buổi làm việc, cùng với ghi nhận những kết quả đạt được trong thực hiện nghị quyết Trung ương 4.
Các quy định nêu gương của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai, đồng chí Phan Đình Trạc đã chỉ ra những tồn tại và hạn chế.
Và đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai cần nghiêm túc tiếp thu, khắc phục những khuyết điểm liên quan đến trách nhiệm cán bộ.
Đã được Ban Bí thư, Ủy ban Kiểm tra Trung ương kết luận, đồng thời rà soát đội ngũ cán bộ quản lý.
Kiên quyết miễn nhiệm thay thế, cho từ chức đối với những cán bộ thiếu gương mẫu, yếu kém về năng lực.
Phẩm chất đạo đức, tín nhiệm thấp để củng cố niềm tin trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Đồng chí nhấn mạnh, công tác cán bộ nhiệm kỳ qua đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai là một bài học lớn cần rút kinh nghiệm sâu sắc.
Bởi lẽ chỉ trong một nhiệm kỳ đã có 4 đồng chí trong Ban Thường vụ Tỉnh ủy sai phạm bị Ban Bí thư thi hành kỷ luật.
Trong đó có 3 đồng chí bị cách chức.
Bên cạnh đó, giải quyết kịp thời các vụ việc bức xúc mà cán bộ, đảng viên và nhân dân quan tâm.
Nhất là liên quan đến các lĩnh vực đất đai, môi trường.